Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An vừa khởi tố Đinh Khương Linh, sinh năm 1986.
Trú tại xã Nghi Liên, thành phố Vinh về tội cướp tài sản.
Và đây là đối tượng đã thực hiện vụ cướp tại một chi nhánh ngân hàng.
Như ANTV đã đưa tin vào khoảng 16 h 30 phút ngày 1 tháng 2.
Tại phòng giao dịch của chi nhánh ngân hàng trên địa bàn thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Linh đã bịt mặt, mặc áo khoác màu xám, đội mũ bảo hiểm đi xe máy, táo tợn xông vào một phòng giao dịch.
Đối tượng đã sử dụng hung khí là dao nhọn và một vật nghi là lựu đạn để đe dọa uy hiếp nhân viên để cướp tiền.
Sau khi cướp được 46 triệu đồng, đối tượng nhanh chóng bỏ trốn về hướng thành phố Vinh.
Sau khi tiếp nhận tin báo, Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo xác lập chuyên án.
Huy động các lực lượng đơn vị nghiệp vụ liên quan và phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Triển khai phá án truy bắt được tên cướp.
Sau chưa đầy 48 giờ đồng hồ, cho đến 16 h 30 phút ngày 3 tháng 2.
tại km bốn trăm năm mươi bốn ba trăm linh
Quốc lộ 1A thuộc xã Nghi Liên.
Đối tượng Đinh Khương Linh đã bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do tham gia đánh bạc cho nên nợ nần túng quẫn gây ra.
Vụ cướp ngân hàng để lấy tiền trả nợ.
Bước đầu lực lượng công an thu giữ các vật chứng có liên quan gồm một xe máy.
Là phương tiện dùng để di chuyển khi thực hiện hành vi phạm tội và nhiều tăng vật khác.